Sau thời gian tạm đóng cửa để phòng chống dịch Covid-19, đến thời điểm hiện tại thì đã có hai chợ đầu mối phía Tây Nam và phía Tây của Hà Nội được mở cửa trở lại, đảm bảo cung ứng lương thực thực phẩm cho người dân.
Công tác đảm bảo phòng chống dịch được siết chặt, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đêm 21 rạng sáng ngày 23 tháng 8, chợ đầu mối Minh Khai, Bắc Từ Liêm, chợ nông sản lớn nhất phía Tây thủ đô đã mở cửa hoạt động trở lại sau 20 ngày tạm dừng hoạt động.
Tuy nhiên, để được vào chợ, các tiểu thương phải đảm bảo có phiếu xét nghiệm PCR như thế này và các loại giấy tờ liên quan khác. 12.
Giờ đêm khi chợ đầu mối Minh Khai bắt đầu hoạt động, công tác kiểm dịch và khai báo y tế được thực hiện nghiêm ngay từ cổng chợ.
Tất cả phương tiện vào chợ đều được phun khử khuẩn.
Các tiểu thương phải có giấy xét nghiệm PCR trong vòng 3 ngày, có giấy chứng nhận tiêm ít nhất một mũi vaccine và thẻ do ban quản lý cấp mới được hoạt động tại chợ.
Các tiểu thương cũng áp dụng nhiều biện pháp.
Để hạn chế tiếp xúc, trong đó có màn chắn ni lông. Chúng tôi đi kinh doanh ở chợ đầu mối này là trước hết chúng tôi cũng phải bảo đảm cho sức khỏe của chính bản thân chúng.

Phải nâng cao ý thức phòng chống dịch, lúc nào cũng phải đeo khẩu trang, sát khuẩn, giữ khoảng cách 2 mét. Trong chợ, bằng các quy định trực quan, ban quản lý yêu cầu tiểu thương và người dân duy trì giãn khoảng cách và phân luồng phương tiện ra vào chợ.
Các lái xe vận chuyển hàng hóa cũng được kiểm tra kỹ lưỡng.
Em có hết luồng xanh rồi giấy tờ test covid rồi tất cả tiêm chủng các thứ là đầy đủ hết ạ.
Đảm bảo cho an toàn tất cả.
Từ lộ trình xuất phát đến điểm dừng.
Đúng như lộ trình đăng ký ở luồng xanh các thứ.
Ngay khi có cái quyết định thành lập mở lại chợ, ban quản lý chợ đã xây dựng cái phương án và.
Đối với những cái tiểu thương, đối với hàng mặt hàng thiết yếu được hoạt động và đối với số lượng đó thì giảm khoảng 1/3 so với lại trước khi có việc cách ly phong tỏa.
Đối với lại công tác phòng chống dịch trong thời gian tới thì đối với ban chỉ đạo của phường cũng như là ban quản lý chợ đã yêu cầu thường xuyên tuyên truyền giới thiệu về loa trong chợ.
Và cũng như là thường xuyên kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh.
để đảm bảo với công tác phòng chống dịch bệnh
Do đặc thù của chợ đầu mối thường hoạt động về đêm, số lượng tập trung khá đông.
Vì vậy, ngoài nhiệm vụ phòng chống dịch, công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng luôn được lực lượng công an cơ sở chú trọng quan tâm.
Chợ hoạt động lại thì lực lượng công an triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch này, vừa đảm bảo an ninh trật tự trong khu vực chợ.
Các hoạt động phòng chống tội phạm và chúng tôi tăng cường lực lượng nắm tình hình trong khu vực chợ và kiểm soát tất cả các hoạt động.
Mà có các tiểu thương đi vào vào chợ.
Thời điểm này, chợ đầu mối phía Nam của Hà Nội cũng đã mở cửa phục vụ nhân dân, hoạt động từ 12 giờ đêm đến 6 giờ sáng.
Vì vậy, ban quản lý chợ đã xây dựng các phương án để đảm bảo phòng chống dịch một cách tốt nhất.
Việc các chợ đầu mối được mở cửa trở lại giúp đảm bảo nguồn cung hàng hóa thiết yếu cho người dân trong thời gian giãn cách xã hội.